Thường trú tại xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng về tội giết người.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống mà Vũ đã nhẫn tâm giết hại người cha của mình.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 2, nghe tiếng ông Nguyễn Ngọc Thảo là cha ruột đang mắng chửi và đánh mẹ của mình.
Là bà Lương Thị Lệ Thủy, Vũ đã ngăn cản nên hai cha con xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Vũ đã dùng dao Thái Lan đâm vào người ông Thảo dẫn đến tử vong.
Với hành vi này, Nguyễn Ngọc Vũ đã bị tuyên phạt 8 năm tù giam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng gồm Phan Thị Hòa, 36 tuổi và Dương Tấn Lộc, 46 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vĩnh Long đã có hành vi đánh bạc với hình thức mua bán số đề qua tin nhắn điện thoại.
Qua kiểm tra tin nhắn trên điện thoại di động của Hòa và Lộc, lực lượng công an phát hiện nhiều tin nhắn.
Với nội dung mua bán số đề, trong đó có một tin nhắn Hòa mua của Lộc vào ngày 12 tháng 9 năm 2015.
Với số tiền là 60 triệu 800 ngàn đồng.
Và số tiền trúng được là 280 triệu đồng. Tổng số tiền mà Hòa tham gia đánh bạc là 340 triệu 800 ngàn đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long ra quyết định tạm giữ hai đối tượng Hòa và Lộc.
Để điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra, làm rõ và bắt giữ hai đối tượng Trần Anh Tùng.
Sinh năm 1997 và Hoàng Văn Tiến sinh năm 1999 đều ở xã Yên Thịnh, huyện Yên Định.

Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã gây ra 4 vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Yên Định.
Vụ mới đây nhất là bọn chúng đã đột nhập vào gia đình anh Lê Tất Tình ở thôn 10 xã Yên Thịnh.
và trộm cắp một chiếc xe máy siêu đất mang bình kiểm soát ba mươi sáu m bốn mươi bốn nghìn chín trăm mười sáu
Hiện nay công an huyện Yên Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Do đó công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn được cơ quan chức năng và lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Trong thời gian vừa qua, nhiều địa phương đã có cách làm hay về việc nâng cao ý thức người dân giữ gìn an ninh thôn bản.
Ghi nhận phóng viên truyền hình công an tại xã biên giới Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về việc tuyên truyền pháp luật bằng tiếng địa phương trên loa phát thanh hàng ngày của thôn bản.
Đã thành thói quen.
Từ nhiều năm nay, cứ đến chiều, ông Lò Khăm Hán lại cùng gia đình quây quần lắng nghe thông báo.
Về tình hình trong thôn bản từ loa phát thanh gần nhà.
Hàng ngày tôi nghe tin phát thanh, đài phát thanh của xã.
Tôi đã nâng cao được trí thức và hiểu được pháp luật của nhà nước.
Và giữ trật tự an ninh tại thôn bản và an ninh biên giới.
Từ ngày có cái bản tin pháp luật thì là nâng cao ý thức cho bà con ở huyện Kiệt.
Hiểu biết được về pháp luật.
Đến giờ phút này, Hiền Kiệt nó không có vấn đề tức là tệ nạn xã hội.
Và đến giờ phút này Hiền Kiệt là cũng không phải điểm nóng.
Mà cũng không có người buôn bán ma túy.
Là một xã biên giới của tỉnh Thanh Hóa, 90% người dân tộc Thái sinh sống trên địa bàn.
Trình độ dân trí thấp.
Chính vì vậy, trước đây, xã Hiền Kiệt vẫn xảy ra tình trạng buôn bán và sử dụng chất ma túy.
Vượt biên trái phép, mua bán người qua biên giới.
Song bằng nhiều hoạt động tuyên truyền sâu rộng.
Nhiều năm nay, tình hình tội phạm trong xã Hiển Kiệt giảm mạnh.
Tội phạm ma túy trong 6 tháng đầu năm nay chỉ xảy ra một vụ.
Không xảy ra tình trạng vượt biên trái phép.
Hàng trăm tổ liên gia tự quản, dòng họ không có người dính đến ma túy được thành lập.
Nhiều nguồn tin tố giác tội phạm được người dân cung cấp cho cơ quan chức năng.
Xuống dưới cơ sở để tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Đến với quần chúng nhân dân và tổ chức họp dân để tuyên truyền.
Để đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm ở dưới cơ sở.
Từ đó nhân dân nắm được về cái pháp luật.
Và đồng thời đó tham gia cùng với lực lượng công an xã đã tố giác và cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị.
Cho ban công an xã cũng như là các lực lượng chuyên môn.
Đến nay thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn là không có tụ điểm phức tạp về ma túy cũng như là tệ nạn xã hội.
Việc tuyên truyền trên loa phát thanh bằng chính tiếng dân tộc của địa phương như xã Hiển Kiệt đang thực hiện.
Đã góp phần nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành đường lối.
Chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đây là điểm sáng, cách làm hay trong việc bảo đảm an ninh trật tự thôn bản.
Hạn chế các tệ nạn xã hội xảy ra, góp phần giữ vững an ninh biên giới quốc gia.
Tiếp theo là những thông tin về tình hình mưa bão tại các địa phương.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 9, trên địa bàn thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có mưa to và rất to làm ngập nhiều tuyến đường, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Hệ thống thoát nước gần như bị tê liệt vì lượng nước.
Tại các tuyến đường quan trọng của thành phố Đồng Hới như Nguyễn Hữu Cảnh.
Hữu Nghị, Trần Quang Khải, Lê Trực, Hai Bà Trưng, Quang Trung, Trần Hưng Đạo.
Đường 36M đều bị ngập nên các phương tiện tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.
Rất nhiều xe mô tô, ô tô bị chết máy.
Đặc biệt tuyến đường Nguyễn Văn Trỗi giao với đường Tuệ Tĩnh đoạn qua phường Hải Đình.
Mưa lớn đã khiến nước tràn vào các nhà dân.
Theo nhiều hộ dân nơi đây, nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng trên là.
Trong quá trình thi công công trình san lấp khu chợ đêm thành phố Đồng Hới.
Thiếu các giải pháp kỹ thuật đồng bộ, nhất là hệ thống thoát nước.
Vào chiều ngày hôm qua, cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ diễn ra trên diện rộng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã làm ngập úng nhiều tuyến đường ở quận Bình Thạnh.
Bình Tân, Tân Phú, Tân Thủ Đức, Gò Vấp.
Hàng ngàn phương tiện bị chết máy di chuyển khó khăn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Khoảng 15 giờ 30 phút chiều, do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Mưa lớn nhiều giờ trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh đã làm nhiều tuyến đường.
Tại hầu hết các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh ngập sâu trong nước.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân có mặt ghi nhận hàng loạt tuyến đường.
Ở quận Bình Thạnh bị nước nhấn chìm hơn nửa bánh xe.
Hàng ngàn xe gắn máy bị chết máy phải dắt bộ trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông rất vất vả trong việc điều tiết giao thông qua khu vực.
Nghiêm trọng nhất là xảy ra kẹt xe tại ngã tư Hàng Xanh.
Các phương tiện phải xếp hàng dài nhiều giờ đồng hồ nhưng cũng không qua được đoạn đường chưa đầy 1 km.
Trong khi các dịch vụ kinh doanh khác ế ẩm thì các tiệm sửa xe lớn nhỏ trở nên đông đúc.
Ở một số nơi xảy ra tình trạng chặt chém người dân với giá thổi buji từ 20 đến 30 nghìn đồng.
Trong khi đó giá thị trường chỉ 5.000 đồng.
Theo ghi nhận, đến 21 giờ cùng ngày, hàng nghìn người dân vẫn không thể về nhà.
Vì bị kẹt xe hoặc xe bị hư hỏng giữa đường do bị ngập nước.
Hoàn lưu của bão số 3 hiện vẫn còn gây mưa ở một số khu vực miền núi Quảng Nam.
Mặc dù không nằm trong khu vực tâm bão đi qua, song nhiều nơi trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là khu vực ven biển nằm trong tình trạng mưa lớn, sạt lở nghiêm trọng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nằm ở khu vực sung yếu, mưa lớn kèm theo gió bão đã làm hàng trăm mét bờ biển Cửa Đại, Hội An.
Tỉnh Quảng Nam tiếp tục bị sạt lở.
Kéo dài từ khu vực bãi tắm Cửa Đại lên hơn 300 mét.
Biển đã lấn sâu vào đất liền 4 mét, có đoạn sâu tới 10 mét.
Những hàng cọc bê tông được các khu du lịch làm dù che cho du khách đã chưa cọc.

Hết tiền rồi thì không kè tiếp thì nó lở lên thôi. Các cấp này quan tâm nhiều hơn. Kè như thế nào đó chứ mà mùa đông mà.
Bữa nay mới mùa đông không mà hắn đã thành như thế này rồi. Thì.
Thì vài tháng nữa, tháng 9 10 là tôi thấy là tình trạng sạt lở nó sẽ vô đến cũng mười mấy mét nữa.
Thực tế, tình trạng sạt lở nghiêm trọng bờ biển Cửa Đại đã diễn ra trong nhiều năm qua.
Mặc dù Trung ương, tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đã nỗ lực tìm giải pháp khắc phục.
và tiến hành cải tạm.
Song cũng chỉ là giải pháp.
Tình thế, tình trạng sạt lở vẫn tiếp tục diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Đe dọa nhiều khu du lịch ven biển và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống người dân. Tiếp tục sạt lở rất là lớn ở tại bãi tắm Cửa Đại. Còn về lâu dài thì cũng đề nghị các cấp là tiếp tục có cái quan tâm sớm để tiến hành cà.
Tại bờ biển Cửa Đại, khu vực bị sạt lở bắt đầu ngay từ mí kè bằng bao tải.
Mà thành phố đã triển khai trong năm nay.
Người dân địa phương cho rằng tình trạng này sẽ tiếp tục diễn ra nghiêm trọng.
Nếu không có hệ thống kè chắc chắn cho tuyến bờ biển này.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về y tế.
Trung tâm Y tế dự phòng huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đến ngày 14 tháng 9, tại ổ dịch thuộc thôn Thượng Hải, xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ghi nhận 20 trường hợp bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Qua giám sát, theo dõi và chữa trị thì có tới 16 bệnh nhân đã khỏi.
Và 4 bệnh nhân đang tiếp tục được theo dõi.
Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã có chỉ thị hỏa tốc tới các địa phương.
Các ngành chức năng tập trung phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Sở Y tế Thanh Hóa chủ trì phối hợp với các đơn vị khẩn trương thực hiện.
Có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, nắm chắc diễn biến dịch.
Phát hiện sớm, điều trị tích cực tại chỗ những ca bệnh.
Không để diễn biến nặng hay để xảy ra tử vong.
Đối với các ngành giáo dục, huy động giáo viên, học sinh, sinh viên.
Các cơ sở giáo dục tích cực tham gia chiến dịch diệt muỗi bọ gậy.
Tại gia đình và cộng đồng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Giữ vệ sinh chung, vệ sinh cá nhân tại các trường học.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện thị thành phố chịu trách nhiệm trước.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về việc triển khai công tác phòng chống dịch.
Sốt xuất huyết tại địa bàn.
Thưa quý vị, theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện toàn tỉnh đã có gần 600 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Ngành y tế Quảng Ngãi đang tập trung mọi nguồn lực để ngăn không cho số ca mắc mới tăng.
Đồng thời triển khai nhanh các biện pháp khoanh vùng, dập tắt những ổ bệnh nhỏ.
Không để bệnh sốt xuất huyết bùng phát thành dịch trên địa bàn.
Phản ánh công tác phòng chống bệnh sốt xuất huyết tại thành phố Quảng Ngãi.
Địa phương có ca bệnh nhiều nhất của tỉnh Quảng Ngãi.
Từ đầu tháng 8 cho đến nay, ngoài những buổi đi cơ sở giám sát tình hình dịch bệnh.
Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Quảng Ngãi thường xuyên tổ chức các đợt diệt lăng quăng.
Bọ gậy và phun thuốc diệt muỗi chủ động vào thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Thay vì hàng tháng như trước đây.
Hiện thành phố Quảng Ngãi đã có 18 trên 23 xã phường có ca mắc sốt xuất huyết.
Với gần 200 trường hợp, tăng 5 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Đến thời điểm này thì đã tăng 5 lần so với năm 2019.
Và đặc biệt là có 18 trên 23 xã phường là có ca bệnh sốt xuất huyết.
Và nổi cộm là ở các phường như là Nghĩa Chánh, Chánh Lộ, Nghĩa Hà, Nghĩa Phú là có số ca mắc tăng.
Và có ổ dịch nhỏ là khoảng mỗi xã phường trung bình khoảng là 45% số tổ dân phố.
Ở các cái phường đó là đều có ổ dịch nhỏ.
Và ở trong cái năm nay thì bệnh nhân mắc sốt xuất huyết thì thường là mắc ở tuýp 1, tuýp 3 và tuýp 4.
Đặc biệt là có một ca bệnh ở phường Chánh Lộ là hiện nay đã còn đang nằm viện ở Đà Nẵng.
Nguyên nhân khiến bệnh sốt xuất huyết năm nay tăng cao là do chu kỳ dịch bệnh.
Cứ 3 đến 5 năm một lần.
Ngoài ra, thời tiết mưa nắng thất thường, kéo dài và trên diện rộng.
Cũng là môi trường thuận lợi để muỗi gây bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Trong khi đó, ý thức người dân về công tác phòng chống dịch bệnh vẫn chưa cao.
Để chủ động không cho bệnh bùng phát thành dịch, cán bộ y tế phường xã thường xuyên vận động.
Tuyên truyền và huy động cả cộng đồng cùng vào cuộc phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Vận động bà con nhân dân là tổng dọn vệ sinh môi trường.
Cũng như là trong nhà, ngoài ngõ sạch sẽ.
Tất cả những cái dụng cụ nào mà chứa nước như là lu và ẩn cây kiển.
Thì chúng tôi vận động là bà con bỏ cá vào để mà ăn lăng quăng và diệt bọ gậy.
Còn về cái việc mà môi trường xung quanh cũng như những cái vật dụng mà có thể chứa nước được mà để tạo cho nơi sinh sản cho muỗi.
Thì chúng tôi là thu gom lại một nơi tập kết về và tiêu hủy cũng hoặc là thu gom để mà bán.
Thành phố Quảng Ngãi chỉ đạo các hội đoàn thể, cơ quan ban ngành tăng cường tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân.
Về nguy cơ của dịch sốt xuất huyết để người dân hợp tác với ngành y tế trong việc phun thuốc diệt muỗi.
Diệt bọ gậy, lăng quăng tại nơi ở.
Thành phố Quảng Ngãi sẽ mở hai chiến dịch lớn tổng vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố.
Vào các ngày 6 và 13 hàng tháng để phòng bệnh sốt xuất huyết.
Thưa quý vị, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9 năm 2015, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tuyên Quang.
Sẽ tổ chức liên hoan nghệ thuật hát then đàn tính các dân tộc Tày Nùng, Thái lần thứ 5 năm hai.
Năm 2015, tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang với sự tham gia của 14 tỉnh.
Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hà Giang, Bắc Giang, Quảng Ninh, Lào Cai, Sơn La.
Biên, Lai Châu, Đắk Nông và Đắk Lắk.
Trong khuôn khổ của liên hoan sẽ diễn ra nhiều hoạt động như biểu diễn giới thiệu các thể loại di sản hát múa then, đàn tính.
Triển lãm chủ đề Di sản văn hóa then Tày Nùng Thái Việt Nam, Hội thảo quốc tế bảo tồn và phát huy giá trị di sản then.
Của các dân tộc Tày Nùng Thái ở Việt Nam, Hội chợ nông nghiệp và thương mại vùng Tây Bắc năm 2015.
Bên cạnh đó, cùng với Liên hoan nghệ thuật hát then đàn tính các dân tộc Tày Nùng Thái Việt Nam lần thứ 5 năm.
Tỉnh Tuyên Quang cũng sẽ tổ chức lễ hội Thành Tuyên năm 2015, tạo nên bầu không khí vui nhộn, đặc sắc và đậm nét văn hóa truyền thống.
Lễ hội Thành Tuyên hàng năm sẽ là dịp để giới thiệu với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế về mảnh đất.
Con người và các giá trị di sản văn hóa lịch sử của Tuyên Quang.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Trị tổ chức lễ tuyên dương.
Điển hình tiên tiến thanh niên công an tỉnh làm theo lời Bác giai đoạn 2015.
Và tổng kết cuộc thi tìm hiểu 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện chỉ thị 03 CTTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị đã triển khai trong toàn lực lượng với nhiều biện pháp sinh động, cụ thể, thiết thực.
Có sức lan tỏa sâu rộng trong cán bộ đảng viên.
Thông qua phong trào thi đua làm theo lời Bác đã xuất hiện nhiều tấm gương điển hình tiên tiến.
Lễ tuyên dương lần này có 24 đoàn viên là những điển hình tiên tiến với nhiều thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực công tác.
Chiến đấu xây dựng lực lượng và tham gia tích cực các phong trào thanh niên.
Nhân dịp này, ban tổ chức cuộc thi tìm hiểu 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng đã tặng giấy khen cho 7 tập thể có thành tích trong triển khai hưởng ứng cuộc thi.
Đồng thời trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 15 giải khuyến khích cho các cá nhân.
đã được Thành đoàn Tp Hcm triển khai trong những năm vừa qua.
Nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm của thanh niên thành phố về chủ quyền biển đảo và tình yêu với quê hương đất nước.
Thông qua hội nghị sơ kết một nửa chặng đường đã qua diễn ra vào ngày hôm qua, ngày 15 tháng 9.
Tại văn phòng Thành đoàn Tp Hcm đã cho thấy chương trình mang lại nhiều kết quả tích cực.
vấn đề chứng minh
Chủ quyền biển đảo đã là chủ đề xuyên suốt, sôi nổi trong các hoạt động tuyên truyền của thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Và đã đạt được nhiều thành quả khả quan.
Từ khi triển khai chương trình vào năm 2013, các hoạt động văn nghệ đã thu hút sự tham gia đông đảo.
Của hàng triệu học sinh, sinh viên trong toàn thành phố.
Song song đó là sự ra mắt của các tác phẩm sách báo nhằm phổ biến pháp luật biển.
Và hơn hết là đã thu hút được sự quan tâm của giới truyền thông nước ngoài.
Hơn 1,1 triệu chữ ký được thu thập để ủng hộ ngư dân, lực lượng chấp pháp của Việt Nam.
Cũng như sự tham gia của hơn 1.000 học sinh sinh viên, hơn 100 văn nghệ sĩ trong đoạn phim.
Những trái tim Việt Nam là những hoạt động điểm nhấn đáng tự hào.
Đây là cái chương trình mà đại hội đoàn của thành phố đã đặt ra và tuổi trẻ thành phố sẽ phấn đấu thực hiện.
Trong suốt nhiệm kỳ, với cái ý nghĩa làm sao cái thể hiện được cái trách nhiệm của tuổi trẻ thành phố.
Trong tham gia xây dựng biên giới và biển đảo ngày càng vững mạnh.
Sự tham gia tích cực của cơ sở với nhiều hình thức phong phú đa dạng.
Khắc phục sự cố sụt lún.
Nghiêm trọng tại đây.
Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, tại nhánh cầu vượt cửa ngõ các tỉnh đi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thuộc địa bàn quận Thủ Đức có dấu hiệu bị nứt.
Với lượng phương tiện có trọng tải lớn lưu thông qua đây nhiều nên chỉ sau ít phút.
Mặt đường tại đây bất ngờ bị kéo sụp xuống.
Một dãy ta luy dài hơn 20 mét cùng với nhựa đường đất đá bị cuốn xuống bên dưới.
Bên trong khoét hàm ếch sâu.
Trên mặt đường tiếp tục xuất hiện nhiều vết nứt kéo dài.
Trước mắt, phía lực lượng chức năng sẽ tiến hành đổ đá xuống phía dưới để hạn chế việc sạt lở của mặt đường.
Đồng thời cũng sẽ nhanh chóng có biện pháp khắc phục đảm bảo an toàn cho người dân.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã phản ánh trong các bản tin thời sự trước.
Trong những ngày qua, người dân Hà Nội đã gặp không ít khó khăn khi phải tham gia giao thông trong những khung giờ cao điểm.
Việc tắc đường xảy ra quá thường xuyên khiến nhiều người dân bức xúc vì không thể đến công sở đúng giờ.
Không thể đưa đón con đi học.
Vào chiều ngày hôm qua, Thành ủy Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Để thông tin chung về việc đảm bảo an toàn giao thông cũng như giải pháp để đưa ra các giải pháp giải quyết tình trạng tắc đường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Bắt đầu từ sau ngày 5 tháng 9, khi học sinh các cấp và sinh viên các trường cao đẳng, đại học bắt đầu năm học mới.
Các tuyến đường huyết mạch của thủ đô Hà Nội như đường Nguyễn Trãi, đường Cầu Giấy, đường Tố Hữu, Lê Văn Lương kéo dài.
Đường Trường Chinh thường xuyên ở trong tình trạng ùn ứ, ách tắc, các phương tiện không thể di chuyển bình thường.
Hàng ngàn người phải đứng chôn chân trên đường trong khoảng thời gian dài đã gây ra sự lãng phí rất lớn về thời gian và tiền bạc.
Trong buổi họp báo, đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng hiện trên địa bàn thành phố đang triển khai xây dựng rất nhiều công trình giao thông trọng điểm.
Vì vậy, người dân cần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông để góp phần hạn chế ùn tắc, tai nạn giao thông. Mỗi một người tham gia giao thông phải có trách nhiệm. Nếu chúng ta không có ý thức tham gia giao thông thì không bao giờ.
Thái độ như thế và thông qua diễn đàn này thì đề nghị nhà báo cũng chia sẻ và các nhà báo cũng thông cảm, tức là cứ phê phán thế thôi nhưng bản thân chúng ta tham gia giao thông có vi phạm không? Trước hết là phải chấp hành nghiêm. Để việc xây dựng các công trình giao thông lớn không ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại của người dân.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết đã yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đường sắt tuyến Cát Linh Hà Đông.
Mở các rào chắn, lô cốt trên đường Trần Phú, Nguyễn Trãi để giải quyết vấn đề tắc đường.
Ngoài ra, các đơn vị thi công tại 21 công trường phải bố trí lực lượng túc trực hướng dẫn giao thông 24/24. Chúng tôi còn giám sát cái hoạt động của anh khi anh thi công, ví dụ như cái tuyến đường sắt trên cao anh thi công cái trụ xong.
Thì đến lúc chưa thi công cái phần mũ trụ thì tạm thời thu cái rào chắn đấy gọi lại để cho cái việc đi lại người dân.
Còn khi nào anh có phương án thi công tiếp thì lại tạo điều kiện để các đồng chí bố trí.
Trả lời các câu hỏi về tình hình tai nạn giao thông, ông Lưu Quang Huy, đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trong 8 tháng đầu năm, số vụ tai nạn, số người chết, số người bị thương vì tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội đều giảm.
Đây là kết quả rất tích cực.
Tuy nhiên, để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông thì công tác tuần tra, xử lý cần phải được thực hiện thường xuyên, hiệu quả hơn. Thường xuyên.

Tác điều tiết giao thông, rà soát các phương án tổ chức giao thông, bổ sung biển báo, đèn tín hiệu, tổ chức phân luồng từ xa, hạn chế một số phương tiện giao thông, tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm lấn chiếm vỉa hè, lòng đường theo đúng quy định, kể cả việc dừng đỗ xe trái phép. Tại địa phận ấp Tân Dinh, xã Tân Hòa, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Vào chiều ngày 13 tháng 9, xà lan CT 06968 khi lưu thông trên địa phận trên, do trời mưa rông, thuyền trưởng Hạ Ngọc Bích không làm chủ tay lái.
Đã va chạm vào bè cá diêu hồng của ông Trần Hoàng Minh làm bè cá bị chìm, hậu quả toàn bộ số cá trong bè thoát ra ngoài.
Không dừng ở đó, xà lan tiếp tục đụng vào xe ghe gỗ đậu gần đó của ông Lê Văn Hưng, ngụ tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, làm ghe bị chìm.
Cùng thời điểm trên, xà lan biển số HGI 7272 chưa rõ người điều khiển do rông mưa lớn cũng va chạm vào bè cá diêu hồng của ông Đỗ Hoàng Khương gần đó.
Làm gãy thành bè và một số phi nổi. Cả hai vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sáng qua ngày 15 tháng 9 tại cảng Sa Kỳ, Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức lớp tập huấn luật giao thông đường thủy nội địa và văn hóa giao thông đường thủy cho gần 100 ngư dân, doanh nghiệp, chủ các phương tiện vận tải hàng hóa ở các địa phương.
Lớp tập huấn học viên được truyền đạt các kiến thức về luật giao thông đường thủy nội địa và việc thực hiện văn hóa giao thông đường thủy.
Các nghị định của chính phủ và thông tư hướng dẫn cho các học viên quy định về đăng ký phương tiện thủy nội địa.
Đồng thời đề nghị các đơn vị chú trọng triển khai Nghị định 24/2015 của Chính phủ, quy định chi tiết và biện pháp thi hành một số điều của Luật Giao thông đường thủy nội địa.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giao thông đường thủy nội địa. Các điều kiện đảm bảo an toàn đối với kết cấu hạ tầng phương tiện và người tham gia giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Dịp này, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã trao giấy chứng nhận mô hình văn hóa giao thông đường thủy cho Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ.
Nhằm nâng cao nhận thức của thanh niên và học sinh về việc chấp hành luật an toàn giao thông, sáng qua ngày 15 tháng 9, Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tuyên truyền buổi tuyên truyền luật giao thông đường bộ và phát tờ rơi cho gần 1.000 học sinh trường tiểu học Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả.
Tại buổi tuyên truyền, thanh thiếu niên và học sinh nhà trường đã được cán bộ công an tuyên truyền phổ biến những nội dung cơ bản của luật giao thông đường bộ, tập trung vào các kỹ năng tham gia giao thông.
Các hành vi ứng xử có văn hóa khi tham gia giao thông, tự giác chấp hành nghiêm quy tắc giao thông đường bộ, các biển báo và đèn tín hiệu giao thông, các nguy cơ mất an toàn giao thông và các biện pháp phòng tránh.
bốn mươi bảy là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trong ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn mười năm làm chết hai mươi sáu người bị thương ba mươi sáu người